Chơi game ảo nhận tiền thật hay là chơi game online nhận thẻ cào là những khẩu hiệu được nhiều trò chơi online tung ra để thu hút người chơi, đặc biệt với những người chơi là học sinh sinh viên.
Theo đó, người chơi có quyền đổi điểm thắng trong game ra thẻ điện thoại hoặc rút tiền về, còn nếu đánh thua hết thì sẽ phải nạp thêm tiền.
Mặc dù là trò chơi đơn giản, chơi trên không gian mạng, thế nhưng những game như thế này đã tiềm tàng nhiều sai phạm về mặt pháp luật.
Người đàn ông này thường xuyên chơi game đổi thưởng bằng máy điện thoại.
Thấy trò chơi đơn giản và còn được nhận thẻ cào điện thoại, anh đã rủ thêm bạn bè cùng cày game.
Các hình thức phổ biến để người chơi có thể sát phạt trong game đổi tiền.
Là nổ hũ, tài xỉu, tiến lên, sóc đĩa.
Điều đáng nói là trong quá trình chơi, người chơi có quyền đổi ngược điểm thắng trong game ra thẻ điện thoại hoặc rút tiền về tài khoản ngân hàng, tài khoản ví điện tử.
Nếu thua hết, người chơi phải nạp thêm tiền để tiếp tục chơi và mỗi lần nạp tiền vào tài khoản sẽ được nhận thêm chiết khấu hay điểm thưởng.
Đa số những người tham gia ban đầu chơi những loại hình này thường nghĩ chơi cho vui.
Nhưng dần dần với những chiêu trò dẫn dụ bằng cách tặng người chơi một ít vốn ban đầu.
Tặng thêm với điều kiện mời bạn bè tham gia.
Điều này khiến nhiều người chơi mắc vào bẫy đỏ đen và càng chơi càng cuốn hút.
Theo các chuyên gia, về bản chất, đây là một hình thức cơ bạc được ngụy trang tinh vi dưới vỏ bọc các trò chơi đánh bài đổi thưởng.
Các vật phẩm ảo hoặc đơn vị ảo hoặc tiền thưởng thì chỉ được phép sử dụng trong phạm vi trò chơi điện tử.
Các vật phẩm ảo và đơn vị ảo tiền thưởng này không phải là tài sản và không có giá trị.
Quy đổi ra tiền mặt, phiếu thanh toán hoặc là phiếu thưởng, không được phép lợi dụng trò chơi điện tử để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Vì vậy thì đối với người chơi khi mà tham gia vào các trò chơi đổi thưởng ra tiền mặt hoặc thẻ thanh toán thì đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Tháng 10 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã khởi tố bắt tạm giam 10 bị can về tội tổ chức đánh bạc.
Thống kê bước đầu của cơ quan điều tra cho biết.
Ước tính số tiền giao dịch từ hai game bài có tên là Shopvip và Vua Club do các đối tượng tạo ra lên tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Đây là nguồn tiền được quy đổi từ tiền ảo trong game mà người chơi nạp vào thông qua thẻ viễn thông hoặc ví điện tử.